Hai đối tượng mua bán trái phép 9 bánh heroin và một bánh hồng phiến vừa bị lực lượng công an Lai Châu bắt quả tang.
Vào tối ngày ba tháng 4 tại km 27 quốc lộ 279D, địa phận bản Đốc, xã Khoen On, huyện Than Uyên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Than Uyên.
Đã phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng là Hàng A Vự sinh năm 1973, trú tại huyện Mường La.
Và Mùa Nủ Xúa sinh năm 1974, trú tại huyện Quỳnh Nhai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 9 bánh heroin và một bánh hồng phiến, 3 điện thoại di động, hai xe máy và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên với giá 1 tỷ đồng.
Mới trả trước 500 triệu đồng rồi móc nối mang số ma túy trên bán ra các địa bàn giáp danh với giá 1 tỷ 300 triệu đồng.
Nếu như vụ việc chót lọt thì các đối tượng sẽ thu lời 300 triệu đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu đang phối hợp với Công an huyện Than Uyên mở rộng điều tra vụ án.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ được 7 đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Cầm đầu là Lê Thị Sim ở xã Quảng Thạch, với lãi suất từ 3.000 đến 15.000 đồng một triệu một ngày, tương đương trên 500% một năm.
Chỉ tính từ năm 2021 đến khi bị bắt giữ, ổ nhóm này đã cho nhiều người trên địa bàn.
Các xã ven biển của huyện Quảng Sương vay tiền, thu lợi bất chính 1 tỷ 700 triệu đồng.
Hoạt động cho vay và thu nợ được thực hiện chủ yếu qua Zalo và Facebook.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán công khai hóa thông tin tài khoản ngân hàng.
Và sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 1 tháng 4, lực lượng công an tiến hành kiểm tra.
Hành chính nhà của đối tượng sinh năm 1992, trú tại xã Cẩm Hà, thành phố Hội An.
Có dấu hiệu hoạt động mua thông tin tài khoản thanh toán quốc tế nhằm chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu, đối tượng khai nhận thông qua ứng dụng Telegram liên hệ với người có biệt danh là Meo Meo.
Đặt mua thông tin tài khoản ngân hàng thanh toán quốc tế về tàng trữ trên máy tính cá nhân.
Đồng thời thuê 5 đối tượng khác cùng thực hiện.
Đối tượng này trả 5% giá trị đơn hàng cho những người này.
Khi thực hiện thành công tính từ tháng 8 năm 2022 đến nay.
Đã mua tổng cộng khoảng 1.000 thông tin tài khoản ngân hàng.
Và hơn 10.000 tài khoản Walmart để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật và chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ đồng.
Sáu đối tượng đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền trên địa bàn xã Đăng Hưng Phước, huyện Chợ Gạo.
Vừa bị công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang bắt quả tang.
Sáu đối tượng bị bắt quả tang tại hộ Trần Thành Phương, cư trú tại xã Đăng Hưng Phước, huyện Chợ Gạo.
Tăng vật thu giữ là hai bộ bài trên 22 triệu đồng và một số đồ vật có liên quan.
Vụ việc đang được điều tra xử lý.
Thưa quý vị, khi nhắc đến các trụ ATM, thế nhưng vụ việc tại một trụ ATM ở trung tâm thành phố Đà Nẵng vừa qua.
Đã chỉ ra một bài học cho các ngân hàng khi còn xem nhẹ việc bảo trì, bảo dưỡng hệ thống an ninh tại các cây ATM.
Thông tin về cây ATM trên đường Lê Duẩn của một ngân hàng bị kẻ gian đập phá.
Lấy đi toàn bộ số tiền bên trong, khiến cả thành phố Đà Nẵng ngỡ ngàng.
Trước sự cấp bách của vụ việc, công an quận Hải Châu đã khẩn trương tổ chức lực lượng truy xét nóng.
Thủ đoạn manh động của đối tượng đập phá trụ ATM lấy hai hộp đựng tiền đã gây không ít khó khăn cho lực lượng công an.
Có một số dấu vết quan trọng mà đối tượng vô đã để lại.
Từ những cái nội dung này cũng như là áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan điều tra đã xác định lần được dấu vết của đối tượng nghi vấn.
Để thực hiện hành vi này. Cho nên tôi tổ chức tiến hành các lực lượng đấu tranh và xác minh và truy xét đến cùng.
Công an quận Hải Châu cũng đã chủ động trao đổi thông tin nhờ phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên.
Và lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Yên chốt chặn, đón lõng và bắt đối tượng trên xe khách.
Khi đối tượng đang trên đường di chuyển cùng với xe khách này.
Sau 18 giờ vào cuộc, thủ phạm Nguyễn Quốc Nhật, 36 tuổi, trú phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Đã bị bắt giữ và di lý về Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Nhật thừa nhận do bị thua lỗ khi đầu tư vào tiền ảo, không có khả năng chi trả.
Nên đã nảy sinh ý định thăm dò và dùng máy cắt, xà beng để đục cây ATM trên đường Lê Duẩn.
Trộm cắp số tiền hơn 175 triệu đồng.
Sau đó Nhật tiếp tục nạp tiền vào tài khoản trả nợ và tiêu xài hết.
Sau quá trình nghiên cứu thì rạng sáng ngày 23 tháng 3 năm 2023, tôi có cầm máy cắt sắt ở.
nhưng đối tượng hiện tại không có khả năng chi trả nên đối tượng hiện tại không có khả năng chi trả

Điều đang nói ở đây, mặc dù đây là trụ ATM nằm ở trung tâm thành phố.
Nhưng đối tượng Nhật đã thử cắt điện nhiều lần, vẫn không có đơn vị kiểm tra, thậm chí không có báo động về sự cố.
Khiến đối tượng càng yên tâm để thực hiện hành vi trộm cắp lúc dạng sáng.
điều đang nói ở đây mặc dù đây là chủ atm nằm ở trung tâm thành phố

Đặc biệt là cái hệ thống điện để dẫn vào cái nguồn và kết nối hệ thống camera.
Kết nối hệ thống ánh sáng tại các trụ ATM này.
Chúng tôi khuyến cáo là nên kết nối với lực lượng công an gần nhất về hệ thống báo động.
Khi có cái vụ việc tương tự xảy ra thì lực lượng công an sẽ có phát hiện và hỗ trợ kịp thời ngăn chặn các đối tượng.
Đồng thời là cũng nên nghiên cứu cái hệ thống ánh sáng tự động.
Khi mà người vào người ra thì phát sáng lên để đối tượng cũng có thể là e dè bớt.
Hoặc là hệ thống báo động tại chỗ khi mà các đối tượng xâm hại và cái két sắt đựng tiền.
Qua vụ việc này cho thấy sự cẩn trọng, cảnh giác sẽ không bao giờ là thừa.
Để giúp các cơ quan, doanh nghiệp tự bảo vệ tài sản của mình trước những nguy cơ của các loại tội phạm.
Tránh việc tạo điều kiện cho các đối tượng xấu có cơ hội thực hiện hành vi gây mất an ninh trật tự của địa phương.
Sau khoảng 10 giờ tìm kiếm thì vào chiều tối ngày hôm qua, lực lượng cứu hộ tỉnh Hà Giang.
Đã tìm thấy nạn nhân bị rơi xuống hố sụt dưới độ sâu 56 mét.
Hàng chục chiến sĩ và các lực lượng đã phối hợp đưa cáng xuống để kéo nạn nhân lên trong tình trạng đa chấn thương.
Sau khi đưa được nạn nhân lên thì các nhân viên y tế tại chỗ lập tức sơ cứu và di chuyển điều trị đến bệnh viện đa khoa huyện Đồng Văn.
Trước đó khoảng 9 giờ 40 phút cùng ngày, một tài xế lái xe đưa khách du lịch đến đèo Mã Pì Lèng.
Khi tài xế dừng xe cho khách xuống chuẩn bị di chuyển về hướng thị trấn Mèo Vạc.
Thì bất ngờ ô tô bị tụt lùi từ sân tượng đài rơi xuống ta luy âm.
Trong lúc tụt lùi, ô tô đã va trúng một người đàn ông trú tại huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Khiến cho người này bị cuốn theo xe rơi xuống hố sụt.
Tài xế xe ô tô cũng bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã đến hiện trường tìm kiếm và giải cứu nạn nhân thành công.
Trong đêm ngày 3 tháng 4, một vụ cháy xảy ra tại phòng làm việc của bộ phận một cửa.
Thuộc trụ sở xã Quỳnh Lương, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, khiến cho nhiều tài liệu bị thiêu rụi.
Theo thông tin từ chính quyền xã Quỳnh Lương, vào khoảng 21 h ngày 3 tháng 4.
Người dân sống gần trụ sở đã phát hiện khói và lửa bốc lên từ phòng làm việc của bộ phận một cửa.
Nơi nhận và trả kết quả thủ tục hành chính.
Ngay sau đó người dân đã hô hoán báo cháy và báo tin cho cán bộ xã.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các lực lượng của xã Quỳnh Lương đã nhanh chóng đến hiện trường để dập lửa.
Sau khoảng một tiếng đồng hồ, đám cháy được khống chế.
Theo lãnh đạo xã Quỳnh Lương, vụ cháy đã thiêu dụi nhiều giấy tờ sổ sách liên quan đến lĩnh vực tư pháp.